Dành nhiều ngày để theo dõi các hoạt động tại khu vực cửa khẩu Lào Cai. Chân gà quay đầu ấy, chân gà Việt Nam xong sang Trung Quốc, sang Trung Quốc nó khử mùi xong lại bán ở Việt Nam. Chứng kiến cái xe đông lạnh của Việt Nam chuyển sang Trung Quốc. Thế nào hả bà? Nó thối mùi nó khủng khiếp luôn. Thế mà sang Trung Quốc nó chỉ cầm có cái xịt, xịt một phát tự nhiên hết mùi luôn. Thế kinh thế. Những cái đứa mà nó đi bốc đông lạnh ấy, quần áo của nó ghê lắm. Cho nên cái tốt nhất thì đừng bao giờ nghĩ đến chuyện ăn chân gà. Cửa bên trên kia. Cửa gì ạ? Cửa cây không. Đấy là đông lạnh nhiều. Đông lạnh nó toàn là.
Theo lời những người dân tại đây, chúng tôi đã có mặt tại khu vực chợ và bến đò.
Để có thể tận mắt chứng kiến các hoạt động vận chuyển và buôn bán gà đông lạnh.
Không khó để xác định khu vực thường xuyên diễn ra hoạt động buôn bán, vận chuyển gà đông lạnh tại đây.
Mùi hôi thối và những chân gà rơi vãi chính là đặc điểm nhận dạng nổi bật của các bến đò.
Sau những đêm chuyển hàng tấp nập.
Trên bờ, những chiếc xe container cấp đông vẫn đang đứng chờ người tới bốc hàng.
Hoạt động buôn bán ở đây chủ yếu diễn ra vào nửa đêm.
Di chuyển đến một khu vực khác cũng được cho là nơi hàng đêm thường xuyên cập bến.
Tại đây, những dấu vết của những đêm hàng tấp nập vẫn còn nguyên vẹn.
Đây là hàng lậu đi đêm, hàng lậu nước đi về đêm về nhiều này. Đấy, nó cứ dọc.
Cái đường này. Vâng. Còn đây nó dọc cái đường này nó đi bắt đầu chỗ này kia thuyền bắt đầu.
Việt Nam có một loạt những hàng hóa demo.

Tám chín giờ gặp nhưng mà thường.
thì khách hàng sẽ tiếp tục chạy về
Chứ bình thường. Vâng.
Thì là lúc đấy hàng hóa nó về đây nhiều kể.
hàng đêm được mở ra vào nửa đêm
Những chiếc thang sắt còn nguyên dấu chân này chính là nơi diễn ra các hoạt động về đêm.
Tàu thuyền, cano nằm hai bên bờ sẵn sàng cho những chuyến hàng chỉ chờ màn đêm buông xuống.
2 giờ sáng, càng về khuya, những chuyến xe container ra vào khu vực này càng ngày càng tấp nập.
Hàng trăm củ vạn ngồi chờ hàng về để bốc xuống thuyền.
Hàng đông lạnh được chuyển về qua đây chủ yếu là chân và cánh gà đông lạnh.
Trong vai những cửu vạn mới, chúng tôi nhanh chóng tiếp cận với những người cửu vạn bốc hàng lâu năm tại đây.
Sau một hồi trò chuyện, chúng tôi được tiết lộ.
Những bí mật rùng rợn về những mặt hàng họ vẫn chuyên chở hàng ngày sang bên kia biên giới. Cái thịt gà bẩn như này mà mang bán cho bọn thanh niên ăn thì chết nhỉ. Có ai mà ăn người ta nhặt đi cho chó. Nhặt đi cho chó. Ừ, ai có chó nhiều nó nhặt đi cho chó. Người ở đây mình.
Tiếp tục đợi thuyền đến khoảng 2 giờ 30 phút sáng.
Sau khi nhận được lệnh bốc hàng ở bên kia biên giới.
Những chiếc container bắt đầu di chuyển vào sâu bên trong bãi đậu, kèm theo đó là mùi hôi thối nồng nặc.
Tiếp tục tìm hiểu về con đường di chuyển và nguồn gốc các sản phẩm từ gà đông lạnh.
Nhóm phóng viên của thực phẩm Sạch hay Bẩn đã di chuyển đến khu vực cửa khẩu thuộc tỉnh Lạng Sơn.
Theo tìm hiểu được biết, đây cũng chính là một trong những nơi gà đông lạnh quay đầu với số lượng lớn.
Hoạt động vận chuyển ở đây diễn ra có vẻ rất tấp nập.
những chiếc container bắt đầu di chuyển vào sâu bên trong bãi đậu kèm theo đó là mùi hôi thối nồng nặc

tiếp tục tìm hiểu được biết đây cũng chính là một trong những nơi gà đông lạnh quay đầu với số lượng lớn
theo lời chỉ dẫn của người dân địa phương chúng tôi tìm đến địa danh có tên là bảo lâm

Nằm sâu bên trong đường giao thông lớn khoảng 15 km, đây là nơi thường xuyên diễn ra các hoạt động trao đổi các sản phẩm đông lạnh qua biên giới.
Đoạn đường vào địa danh này chủ yếu là đường đất, khúc khuỷu và vô cùng khó đi. Tuy nhiên, không khó để nhận ra những dấu vết còn mới nguyên của xe chở hàng.
Nằm dài rác hai bên đường đi vào khu vực này là các xe máy, xe ben, xe thùng, xô cóc và những container hàng với mùi hôi thối đặc trưng quen thuộc.
nằm dài rác hai bên đường đi vào khu vực này là các xe máy xe bèn xe thùng xô cóc và những công tơ đơn hàng với mùi hồi thối đặc trưng quen thuộc
Không chỉ có gà đông lạnh, gà lông, gà sống cũng là một mặt hàng thường xuyên được vận chuyển qua đây.
Nhưng phi đội gà bay là tên của những chuyến hàng vận chuyển loại gà này.
gà trung quốc ở đây là kiểu gì ạ anh
gà con gà to
gà thịt được ý
Gà con gà to.
gà thịt được thì nó đi đường nào
Thì Cá to nhưng mà.

Đội gà bay chở lồng gà bay.

có vác qua rừng qua núi gì không

kiểm gì nào

Ngoài đánh.
Qua đồi, coi như cái đồi xuống đất dưới đường.
Thế cái làng đồi đấy là ở khu nào ạ? Mái thật đít trong kia biết đâu, trong Bảo Lâm ấy. Thế những cái xe chở gà lậu chắc là nó không được kiểm dịch đâu nhỉ? Kiểm thế nào được, quốc gia kiểm thế nào được mà kiểm. Ai kiểm cho? Có khi nào là gà bệnh không? Sợ lắm, đùa đâu, có ai ăn thịt gà ở đây đâu.
Để tìm hiểu hoạt động chuyên chở, vận chuyển gà đông lạnh, gà lậu tại đây.
Chúng tôi đã quay trở lại Bảo Lâm vào đêm hôm sau.
Những hoạt động chở hàng diễn ra trong đêm vô cùng tấp nập.
Hé lộ con đường vận chuyển tinh vi của gà lậu.
Chưa được kiểm dịch mang nhiều nguy cơ cho người sử dụng.
Lại tiếp tục được làm.

Kiểm chứng thông tin về việc vận chuyển gà thải loại lậu.
Qua biên giới, nhóm phóng viên của Thực phẩm Sạch hay Bẩn.
Đã quay trở lại xã Bảo Lâm vào đêm ngày hôm sau.
Để hỏi đường vào bên trong khu vực chở gà.
Chúng tôi đã dừng lại hỏi một nhà dân xung quanh khu vực này.
Vì là người lạ, những người dân ở đây vô cùng cảnh giác.
Thậm chí còn lén chụp lại ảnh nhóm phóng viên khi đang tác nghiệp.
À, thì mang đây chuyển sang Trung Quốc rồi à? Lấy chân gà hay là lấy cái gì? Lấy chân ạ. Lấy chân thì phải cách đây khoảng. Lấy chân với lại lấy gà thịt đi ạ. Không phải đây rồi. À, thế là Thế giờ khi nó chỉ nhầm đường của mình anh ạ. Nhầm đường rồi.
Nào địa chỉ thế nào, nói thế nào? Vâng. Địa chỉ Các cô là có khi là chính xác đâu.
Tuy được người dân khẳng định là không có hàng qua đường này.
Tuy nhiên, khi chúng tôi quay ra ngoài.
Đã nhanh chóng bắt gặp một đội chở hàng.
đã nhanh chóng bắt gặp một đội chở hàng

Ở bên ngoài địa phận Bảo Lâm.
Những hoạt động về đêm ở đây vẫn diễn ra tấp nập.
Chúng tôi đã nhanh chóng gặp lại những chiếc xe máy.
Với giá chở hàng quen thuộc tại Bảo Lâm trên đường.
Ở mỗi ngã tư ngoài khu vực gần cửa khẩu.
Luôn có người đưa tin đứng cảnh giác.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh để ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn